trong đó có cả chất thải nguy hại không đúng quy định tại một số địa phương
Khí còn có khí thải phát sinh từ hoạt động đốt rơm rạ ngoài trời, đốt rác, trong đó có cả chất thải nguy hại không đúng quy định tại một số địa phương, khí thải phát sinh từ cơ sở sản xuất công nghiệp có đốt nhiên liệu hóa thạch như nhiệt điện, xi măng.
Chỉ riêng tại thành phố Hồ Chí Minh đã có hơn 900 cơ sở công nghiệp sản xuất kinh doanh phát sinh bụi và khí thải.
Nguyên nhân gây ô nhiễm không khí đã được phân tích khá rõ ràng.
Thế nhưng làm thế nào để kiểm soát và giảm thiểu thì còn rất nhiều khó khăn.
Đã đến lúc các cấp chính quyền và chính mỗi người dân cần phải có trách nhiệm.
Trong việc quản lý chất lượng bầu không khí mà chính mình đang hít thở.
Từ đó cải thiện chất lượng không khí được tốt hơn.
1.870 tấn là khối lượng khí CO2 mà bầu không khí của thủ đô Hà Nội phải gánh chịu mỗi ngày.
Chỉ tính riêng từ việc sử dụng bếp than tổ ong.
Khói bếp là thủ phạm đứng hàng thứ tư trong việc tăng tỷ lệ tử vong.
Bệnh tật ở hầu hết các nước đang phát triển.
Mỗi lần đun bếp, một người sẽ hít vào lượng khói độc tương đương với hút 40 điếu thuốc lá.
Khói bếp đứng trên cả sốt rét, sởi và HIV/AIDS trong danh sách nguyên nhân gây tử vong cho trẻ dưới 5 tuổi.
Theo số liệu của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Ở Việt Nam, ô nhiễm không khí trong nhà là nguyên nhân khiến 45.000 người chết mỗi năm.
Và bếp than tổ ong là một trong những nguyên nhân chính.
Than tổ ong dùng để đun nấu.
Thải ra nhiều loại chất độc hại bao gồm CO và bụi mịn.
Có thể gây ra các bệnh nguy hiểm như viêm phế quản, phổi tắc nghẽn mãn tính.
Ung thư thanh quản, viêm đường hô hấp và viêm phổi.
Chính vì vậy, ngày 30 tháng 10 năm 2000.
Ubnd tp Hà Nội đã ra chỉ thị 15 CTUBNG.
Về việc thay thế và loại bỏ toàn bộ việc sử dụng than tổ ong làm nhiên liệu trong sinh hoạt.
Kinh doanh dịch vụ nhằm giảm thiểu tác động tiêu cực đến môi trường trên địa bàn thành phố.
Ngay khi có chỉ thị.
Ubnd các phường đã tích cực ra quân giả soát.
Thu giữ số bếp than tổ ong mà người dân cũng như các hộ kinh doanh đang sử dụng.
Đồng thời tạo điều kiện tặng bếp mới cho các hộ có hoàn cảnh khó khăn. Bà Vân ở 14 phố Linh Việt thì có cái việc sử dụng than là một hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn. Thứ hai là các cái thành viên trong gia đình, cái việc sử dụng vận hành các loại bếp khác mà thay thế bếp than tổ ong.
Chúng tôi đã họp với địa bàn dân cư cân nhắc cái việc để giúp gia đình, hỗ trợ gia đình.
Một cái loại bếp, hình thức bếp tích hợp để gia đình vừa có cái tiện trong cái việc sử dụng.
Và thứ hai là đảm bảo cái an toàn.
Địa bàn dân cư thì báo cáo các đồng chí là có các cái nguồn quỹ vận động cũng như là cái xã hội hóa.
Chúng tôi đã thực hiện xong trong ngày hôm nay, chúng tôi sẽ chuyển bếp đến cho hộ bà.
Hiện tại, riêng trên địa bàn quận Hoàn Kiếm đã xóa bỏ hoàn toàn 2.525 bếp than tổ ong.
Kết quả tích cực có được là nhờ sự cam kết mạnh mẽ và nỗ lực của lãnh đạo từ thành phố đến các quận.
Đồng thời kết hợp nhiều phương pháp khác nhau, bao gồm nghiên cứu.
Truyền thông mạng xã hội, nâng cao nhận thức và cung cấp giải pháp thay thế.
Trong thời gian vừa qua thì quận Hoàn Kiếm nhận được rất nhiều những cái sự hỗ trợ của các tổ chức xã hội.
Trong đó có cả các tổ chức quốc tế và tổ chức trong nước.
Đặc biệt là các cái tổ chức này thì có cái kinh nghiệm và có cái nguồn tình nguyện viên rất là am hiểu và rất là nhiệt tình.
Để hỗ trợ cho chúng tôi từ công tác tuyên truyền, từ công tác tham gia các cái dự án để triển khai xuống người dân.
Câu chuyện thành công trong phối hợp quản lý và hạn chế bếp than tổ ong.
Góp phần hạn chế nguồn thải ra không khí mới chỉ là một đốm sáng nhỏ trong quản lý chất lượng không khí hiện nay.
khi mà thực trạng với các nguồn thải
Các nguồn xả thải trực tiếp khác ra môi trường vẫn còn rất lớn.
Thực tế cho thấy vẫn còn nhiều hạn chế.
Đơn cử như trách nhiệm chủ trì và phân công quản lý nhà nước về chất lượng môi trường không khí còn phân tán.
Chưa rõ đầu mối quản lý giữa các bộ có liên quan.
Trong khi các chính sách, pháp luật về kiểm soát ô nhiễm không khí chưa cụ thể.
Và chưa có kế hoạch quản lý chất lượng không khí ở trung ương cũng như địa phương.
Ngay cả Bộ Tài nguyên Môi trường thì cũng không có cái bộ phận chuyên trách.
Về cái quản lý chất lượng không khí.
Theo tôi biết đến giờ phút này.
Các cái sở tài nguyên môi trường.
Cái lực lượng mà làm về quản lý chất lượng không khí cũng là không nhiều lắm.
Chính vì thế cho nên cái nguồn lực mà dành cho cái quản lý chất lượng không khí không nhiều.
Kể cả các cái vấn đề về quan trắc.
Rồi là kiểm kê khí thải các thứ.
Nó cũng chưa đến nơi đến chốn.
Các cái công cụ dùng trong quản lý của chúng ta còn thiếu nhiều thứ lắm.
Cho nên cũng không thể nói nếu như bảo là trách người nọ người kia.
Trách chính quyền, trách các thứ vân cũng rất là khó khăn.
Hiện nay tại các thành phố lớn, hệ thống trạm quan trắc vẫn còn khá ít.
Chưa phân bố rộng.
Trong tháng 5 vừa qua, thành phố Hà Nội mới được bàn giao thêm 24 trạm quan trắc không khí tự động.
Do Hàn Quốc tài trợ, nâng tổng số trạm quan trắc không khí tự động trên địa bàn thành phố lên.
phục vụ nhu cầu theo dõi chất lượng không khí
Theo dõi chất lượng không khí của người dân, đồng thời tăng cường triển khai các nghiên cứu khoa học.
Ứng dụng công nghệ mô hình hóa và các công nghệ dự báo, cảnh báo tới cộng đồng.
Vì mục tiêu cao nhất là bảo vệ sức khỏe cho người dân.
Nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước và xây dựng chính sách về bảo vệ môi trường không khí.
Đầu tư trạm quan trắc được coi là biện pháp hữu hiệu giúp kiểm soát nguồn thải.
Qua các số liệu nghiên cứu cụ thể, từ đó đưa ra được những hành động thực tiễn.
Giảm thiểu các nguồn khí thải gây ô nhiễm. Bộ Tài nguyên Môi trường là trong thời gian qua cũng đã có dự án để hỗ trợ cho Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội là 30 trạm quan trắc cảm biến. Thì dự kiến là cuối năm 2020 và đầu năm 2021 thì sẽ chính thức lắp đặt, hoàn thiện và đưa vào hòa vào mạng.
Lưới quan trắc của thủ đô cũng là để giúp cho cơ quan quản lý nhà nước có đủ bộ dữ liệu quan trắc môi trường để xây dựng cái mô hình cảnh báo như dự báo thời tiết. Và cái thứ hai quan trọng hơn nữa là chúng tôi sử dụng dữ liệu quan trắc môi trường sẽ đem lại cái vấn đề là đưa ra các quyết đáp chính sách, phân tích rõ các nguyên nhân ảnh hưởng ô nhiễm chất lượng môi trường không khí, từ đó để đưa ra các giải pháp. Nhận thức được tác hại của ô nhiễm môi trường không khí tới sức khỏe.
Đời sống của người dân cũng như tới quá trình phát triển bền vững.
Chính phủ đã chỉ đạo quyết liệt các bộ ngành địa phương.
Triển khai nhiều giải pháp để kiểm soát bảo vệ môi trường không khí.
Ngày 1 tháng 6 năm 2016, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định 985A.
QĐ-TTg phê duyệt kế hoạch hành động quốc gia về quản lý chất lượng không khí.
Đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2025 nhằm tăng cường công tác quản lý chất lượng không khí.
Thông qua kiểm soát nguồn phát sinh khí thải và giám sát chất lượng không khí xung quanh.
Ban hành quy định trách nhiệm và một số biện pháp quản lý chất lượng không khí.
Trong Luật Bảo vệ môi trường năm 2014 và các nghị định hướng.
Dẫn thi hành luật, xây dựng, triển khai một số quy định, quy chuẩn, lộ trình thực hiện.
Trong lĩnh vực giao thông vận tải, xây dựng.
Các địa phương cũng đã cải thiện từng bước chất lượng môi trường không khí trên địa bàn.
Xây dựng và thực hiện kế hoạch quản lý chất lượng không khí tại địa phương.
Ngoài quyết định 985A, Thủ tướng Chính phủ cũng đã phê duyệt quyết định số 909.
Qdttg ngày 17 tháng 6 năm 2010 về đề án kiểm soát khí thải xe mô tô.
Xe gắn máy tham gia giao thông tại các tỉnh thành phố.
Quyết định số 49/2011 QĐ-TTg ngày 1 tháng 9 năm 2011 của Thủ tướng Chính phủ.
Quy định lộ trình áp dụng tiêu chuẩn khí thải đối với xe ô tô, xe mô tô hai bánh sản xuất.
Lắp ráp và nhập khẩu mới, tăng cường năng lực quốc gia về kiểm soát khí nhà kính.
Góp phần thực hiện cam kết quốc gia về giảm phát thải khí nhà kính của Việt Nam.
Qua đó đưa ra các giải pháp cấp bách trước mắt.
Bao gồm các tỉnh thành phố phải ưu tiên bố trí nguồn lực đầu tư.
Lắp đặt bổ sung tăng số lượng hệ thống các trạm quan trắc môi trường.
Các địa phương cần tiến hành quan trắc thường xuyên, liên tục, định kỳ.
Bộ Y tế nghiên cứu, ban hành ngay khuyến cáo chính thức để người dân dự phòng.
Bảo vệ sức khỏe theo mức độ ô nhiễm môi trường không khí.
Thu gom triệt để rác, bụi bẩn trên các trục tuyến đường giao thông.
Ban hành quy định kiểm soát chặt chẽ yêu cầu bảo vệ môi trường của các công trình xây dựng.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, trường hợp cần thiết yêu cầu ngừng ngay hoạt động sửa chữa, xây dựng.
Nếu không bảo đảm yêu cầu về bảo vệ môi trường.
Triển khai ngay kế hoạch vận động, hỗ trợ các hộ gia đình, hộ kinh doanh nhỏ hạn chế.
Không sử dụng bếp than tổ ong trong sinh hoạt.
Tiến tới kiên quyết cấm sử dụng toàn bộ than tổ ong từ năm 2025.
Hỗ trợ các hộ dân sử dụng rơm rạ sau thu hoạch vào mục đích hiệu quả.
Thay cho việc đốt không đúng quy định.
Xử lý nghiêm các trường hợp đốt chất thải vi phạm gây ô nhiễm môi trường. Chúng ta đã cố gắng không sử.

đôi khi chúng ta cũng phải chấp nhận ở một mức độ nào đó đấy
Chất lượng không khí liên quan tới các nguồn thải bắt nguồn.
Từ quá trình phát triển kinh tế của các đô thị.
Bởi vậy quản lý chất lượng không khí cần phải đi đôi với giải pháp kỹ thuật và công cụ kinh tế.
Tức là cần sự tăng cường các nguồn lực tài chính, đa dạng hóa các nguồn đầu tư.
Tăng cường kinh phí cho quản lý môi trường không khí.
Đặc biệt là hình thành hệ thống công cụ kinh tế như phí bảo vệ môi trường đối với khí thải.
Xây dựng cơ chế trao đổi hạn ngạch phát thải khí thải giữa các doanh nghiệp.
Từ đó giải bài toán giữa kinh tế và môi trường. Thế thì cái bài toán ấy là phải là như thế này, nắm được cái mức phát thải, nắm được lan truyền, nắm được cái này, đưa ra được định mức giảm bao nhiêu. Sau đấy rồi người ta mới bắt đầu là giảm thì là giảm cái nào, giảm giao thông hay là giảm công nghiệp hay là giảm dân sinh. Đấy, thế giảm cái nào mà nó gọi là cái bài toán gọi là bài toán chi phí hiệu quả, có nghĩa là giảm cái nào.
Nếu chúng ta có thể thực hiện triệt để các giải pháp ngắn hạn và lâu dài mà kế hoạch đặt ra.
Thì dự kiến đến hết năm 2020, bảo đảm 80 các cơ sở sản xuất thép.
Hóa chất và phân bón hóa học xử lý bụi và các khí thải đạt quy chuẩn kỹ thuật môi trường.
Cơ sở sản xuất nhiệt điện, 80% cơ sở sản xuất xi măng.
Cơ sở sản xuất thép, hóa chất và phân bón hóa học.
Đầu tư lắp đặt thiết bị quan trắc khí thải tự động liên tục với các thông số theo quy chuẩn.
Kiểm kê khí thải cho 90% cơ sở sản xuất nhiệt điện, 80% cơ sở sản xuất xi măng.
Cơ sở sản xuất thép, hóa chất và phân bón hóa học.
Quản lý chất lượng không khí là trách nhiệm không chỉ của cơ quan quản lý nhà nước ở trung ương và địa phương.
Mà còn của mỗi cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp.
Vì vậy đây là việc cần sự chung tay của toàn xã hội.
Kế hoạch hành động quốc gia là cơ sở để hoạt động quản lý chất lượng không khí của Việt Nam trong thời gian tới.
Được hiện thực hóa một cách toàn diện, bài bản, phù hợp với yêu cầu thực tiễn.
Và theo xu thế của thế giới về quản lý chất lượng không khí.
Mỗi chúng ta đều có thể tự quản lý phần nào tác động đến không khí.
Chỉ bằng cách hạn chế sử dụng các phương tiện cá nhân phát thải khí.
Từ bỏ việc đun nấu bằng bếp than hoặc là tự cải thiện chất lượng không khí quanh nhà.
Bằng việc trồng thêm nhiều cây xanh.
Thưa quý vị, ngày 24 tháng 7 năm 2020, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt.
Đóng góp quốc gia tự định nhằm thể hiện cam kết mạnh mẽ trong việc chủ động.
Sẵn sàng ứng phó với biến đổi khí hậu.
Với mục tiêu là đến năm 2030, Việt Nam sẽ giảm 9% tổng lượng phát thải khí nhà kính.
Cùng với đó là thực hiện xây dựng kế hoạch hành động quốc gia thích ứng biến đổi khí hậu.
Một trong những mục tiêu quan trọng của việc thực hiện các chính sách này.
Là thúc đẩy bình đẳng giới trong ứng phó với biến đổi khí hậu.
Và giảm thiểu rủi ro thiên tai.
Đây cũng là mục tiêu hướng tới của dự án Phụ nữ với biến đổi khí hậu mới được khởi động tuần qua.
Và đây cũng là nội dung mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị khán giả trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Phụ nữ là một trong nhóm các đối tượng dễ bị tổn thương trước những rủi ro từ thiên tai và biến đổi khí hậu.
Nhiều nghiên cứu cho thấy phụ nữ còn gặp nhiều rào cản trong ứng phó với biến đổi khí hậu.
Họ gặp nhiều hạn chế trong tiếp cận thông tin, ít cơ hội được học hỏi các biện pháp ứng phó.
Chính sách giảm thiểu và ứng phó với biến đổi khí hậu chưa chú ý nhiều đến sự khác biệt giữa nam giới và nữ giới.
Tại Việt Nam, nhiều tổ chức phi chính phủ do nữ giới lãnh đạo cũng đóng vai trò quan trọng thực hiện các giải pháp ứng phó với biến đổi khí hậu.
Vì vậy, Trung tâm Nghiên cứu Môi trường và Cộng đồng cùng mạng lưới các tổ chức phi chính phủ Việt Nam về biến đổi khí hậu triển khai thực hiện dự án Phụ nữ với biến đổi khí hậu.
Với kỳ vọng sẽ khắc phục những điểm còn chưa được chú trọng trong các tổ chức phi chính phủ có các hoạt động liên quan tới biến đổi khí hậu.
Tất cả những cái tổ chức mà làm về biến đổi khí hậu hay thích ứng với biến đổi khí hậu thì đều có những cái hoạt động rất là tốt về mặt chuyên môn.
Nhưng hình như về giới thì lại chưa được tốt.
Chính vì vậy có thể nói là lồng ghép giới vào biến đổi khí hậu của chúng ta mới ở bước rất ban đầu.
Mặc dù là thực ra chúng ta có rất nhiều những cái hoạt động, ví dụ như chẳng hạn trong quản lý rác thải.
Người phụ nữ từ hộ gia đình cho đến những người phụ nữ thu gom rác đều đóng góp rất lớn vào cái giảm thiểu khí nhà kính.
Nhưng mà chúng ta cũng chưa được đưa vào. Thế thì chúng tôi nghĩ là chúng ta đang ở những bước bắt đầu và đã có rất nhiều cái điều kiện thuận lợi.
thì đây là những cái hoạt động rất là tốt
Rất lớn để chúng ta có thể lồng ghép giới vào biến đổi khí hậu và giải quyết những vấn đề giới một cách tận gốc rễ và có hệ thống.
Phụ nữ với biến đổi khí hậu nằm trong khuôn khổ chương trình Empower.
Trao quyền cho phụ nữ vì một xã hội có khả năng chống chịu với biến đổi khí hậu được triển khai trong 2 năm từ 2020 đến 2021.
Nhằm nâng cao năng lực và vận động chính sách, thúc đẩy bình đẳng và lồng ghép giới trong quá trình xây dựng chính sách.
Ra quyết định liên quan đến biến đổi khí hậu.
Đồng thời trao quyền cho phụ nữ trong các hoạt động thích ứng với biến đổi khí hậu ở địa phương.
Tận dụng kiến thức bản địa, năng lực và kỹ năng của các nhóm phụ nữ để ứng phó và giảm nhẹ các tác động của biến đổi khí hậu.
Tạo ra nhiều mô hình sinh kế thích ứng với biến đổi khí hậu.
Dự án được chính phủ Thụy Điển cam kết đồng hành cùng với UN Women và chương trình môi trường Liên Hợp Quốc UNEP thúc đẩy thực hiện.
Phụ nữ đã tham gia vào các hoạt động thay đổi xã hội.
Và chính sách.
Vấn đề về giới và biến đổi khí hậu có mối quan hệ rất chặt chẽ.
Để có các giải pháp hiệu quả.
Cần tận dụng những kinh nghiệm.
Kiến thức và kỹ năng của họ.
Tạo ra một hành lang bình đẳng trong xã hội.
Biến đổi khí hậu là vấn đề của thời đại.
Có những nhân vật là phụ nữ có tầm ảnh hưởng lớn.
Đóng góp không nhỏ cho những cam kết cao hơn với công cuộc thích ứng với biến đổi khí hậu.
Trong quá trình xây dựng đóng góp quyền quốc gia tự quyết NDC và kế hoạch thích ứng quốc gia NAP.
Công tác lồng ghép giới đã được nghiên cứu và thảo luận.
Tuy nhiên, số lượng nghiên cứu về giới và cách thức thực hiện cụ thể còn thiếu.
Dự án Phụ nữ với biến đổi khí hậu được kỳ vọng sẽ cung cấp cho Bộ Tài nguyên và Môi trường hoàn thiện những điểm còn thiếu này.
Những hình ảnh vừa rồi của dự án Phụ nữ với biến đổi khí hậu.
Cũng đã khép lại thời lượng chương trình tuần này.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào chương trình Môi trường và Tài nguyên kỳ sau.